Thưa quý vị, thời tiết giao mùa khiến cho tỷ lệ trẻ nhỏ mắc các bệnh liên quan đến hô hấp tiêu hóa tăng cao.
Điều này khiến nhiều cha mẹ hết sức lo lắng.
Để giúp cha mẹ có thêm kiến thức dự phòng chăm sóc sức khỏe cho trẻ, đặc biệt là các bé từ 0 đến 6 tuổi.
Một số cơ sở trường mầm non đã chủ động phối hợp với bác sĩ, phụ huynh để cùng nhau chia sẻ kiến thức.
Kỹ năng chăm sóc cho các con khi giao mùa.
Giao mùa là thời điểm các loại virus, vi khuẩn phát tán bệnh phát triển mạnh và lan rộng trong cộng đồng.
Trẻ em từ 0 đến 6 tuổi có sức đề kháng chưa hoàn thiện, rất dễ mắc bệnh.
Nhằm phối hợp tốt với phụ huynh trong việc chăm sóc cho trẻ, một số cơ sở giáo dục mầm non trên địa bàn Hà Nội.
Đã chủ động dự phòng, mời bác sĩ, chuyên gia y tế đến tư vấn, chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm chăm sóc trẻ.
Trường đã quyết định lắng nghe, thấu hiểu và chia sẻ cùng với bố mẹ.
Nên đã cùng có cái trăn trở đi tìm những cái chuyên gia đầu ngành trong cái lĩnh vực về chăm sóc sức khỏe của bé.
Để có thể kết nối và chia sẻ những cái thông tin về kiến thức, kỹ năng đúng và định hướng cho bố mẹ.
Trong cái quá trình về dự phòng và chăm sóc sức khỏe cho con.
Mỗi buổi tư vấn chia sẻ kiến thức, phụ huynh sẽ có thêm hiểu biết tình huống, những loại bệnh đặc trưng.
Và đặc biệt là tâm lý của phụ huynh trong ứng phó khi trẻ bị ốm, bị bệnh.
Ngoài ra, theo chia sẻ của các nhà trường.
Nhà trường cũng có thể tổ chức thăm khám cho các con với chuyên gia bác sĩ chuyên khoa nhi khi các phụ huynh có nhu cầu.
ngoài ra theo chia sẻ của các nhà trường

Gia đình anh Hùng vốn là hộ nghèo, bản thân anh bị khuyết tật. Năm 2023, gia đình anh được hỗ trợ 60 triệu đồng và 10 tấn xi măng để xây nhà.
Hiện gia đình anh đã có căn nhà mới xây khang trang và kiên cố.
Năm 2023, tỷ lệ hộ nghèo của huyện Định Hóa chỉ còn 9,98%, giúp huyện về đích nông thôn mới vào năm.
Chúng tôi xác định là căn cơ là người dân nghèo do thiếu cái gì.
Thiếu cơ sở vật chất, thiếu tư liệu sản xuất hay thiếu vốn, hay có những lúc chỉ thiếu cái phương tiện nghe nhìn cũng là nghèo.
Thì từ cái việc đó chúng tôi lồng ghép để xem là và nhu cầu của người dân để đưa vào đúng.
Nhờ thực hiện hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Ba năm qua, Thái Nguyên đã giảm 3,78% hộ nghèo, một số chỉ tiêu đã vượt kế hoạch đề ra.
Như xây dựng 113 mô hình dự án giảm nghèo, đạt 205% kế hoạch.
Hỗ trợ nhà ở cho hơn 2.500 hộ nghèo, đạt 128% kế hoạch.
Hôm nay, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo quốc tế về Diễn đàn Tương lai ASEAN 2020.
Diễn đàn là sáng kiến được Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính công bố nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 tại Indonesia.
Diễn đàn Tương lai ASEAN.
Hai mươi bốn, hướng tới mục tiêu đưa ra các khuyến nghị và sáng kiến chính sách khả thi để các nhà lãnh đạo và hoạch định chính sách ASEAN xem xét.
Từ đó đóng góp trực tiếp vào quá trình ra quyết định ở cấp cao nhất, nhằm thực hiện hóa tầm nhìn ASEAN về Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Duy trì các giá trị và nguyên tắc quan trọng của ASEAN, đồng thời vạch ra lộ trình phát triển bền vững cho tổ chức trong dài hạn.
Tăng cường năng lực thể chế của ASEAN để có thể điều hướng tốt hơn sự phức tạp của bối cảnh khu vực và toàn cầu hiện nay.
Trả lời câu hỏi về kỳ vọng đối với Diễn đàn Tương lai ASEAN 2024, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đỗ Hùng Việt cho biết. Với một cái diễn đàn mang tính chất mở như là Diễn đàn Tương lai ASEAN và với một cái mục đích rất rõ ràng là hướng tới tương lai thì chúng tôi.
Kỳ vọng là chúng ta sẽ có được thật nhiều những ý tưởng mới để mà ASEAN có thể định hình được cái tương lai của mình trong thời gian tới một cách hiệu quả nhất và đáp ứng được tốt nhất những cái lợi ích của các nước ASEAN và của người dân ASEAN. Về những đặc trưng và điểm nhấn của Diễn đàn Tương lai ASEAN 2024, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Đỗ Hùng Việt thông tin. Chúng ta sẽ có một buổi đối thoại của Tổng thư ký ASEAN.
Với thanh niên, bởi vì chúng tôi nghĩ là khi nói về tương lai thì không thể nào thiếu vai trò của thanh niên được, luôn luôn phải phải hiểu và phải nắm bắt những cái suy nghĩ, những cái trăn trở, những cái mong muốn của thanh niên thì mới có thể thực sự là hướng tới tương lai và bảo đảm một cái tương lai tốt đẹp nhất cho chính giới trẻ của ASEAN. Diễn đàn Tương lai ASEAN 2024 dự kiến tổ chức vào ngày 23 tháng 4 tại Hà Nội với sự tham dự của các lãnh đạo cấp cao, cấp chính phủ, nhà hoạch định chính sách, chuyên gia và các bên thực hành, doanh nghiệp, tổ chức quốc tế, cũng như các bên liên quan của các nước.
Viên và đối tác của ASEAN. Nhân dịp này, Bộ Ngoại giao đã tổ chức công bố logo và trang web chính thức của Diễn đàn Tương lai ASEAN 2000.